Kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin 113 online cập nhật những tin tức an ninh trật tự mới nhất.
Thưa quý vị, vào ngày hôm qua 13 tháng 3, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa phúc thẩm theo đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Nguyễn Văn Tám ở xã Đạo Tú, huyện Tam Dương về tội giết người.
Theo cáo trạng, chỉ vì mâu thuẫn do không được tham gia giải bóng đá của xã Đạo Tú từ năm 2008, Nguyễn Văn Tám thù ghét và có ý định trả thù anh Nguyễn Ngọc Kiên ở cùng địa phương.
Dạng sáng ngày 30 tháng 1 năm 2018, trong lúc nhà anh Kiên đang sửa nhà, Tám đã mang bình ga, can xăng và dây vải đặt ở nền nhà trước cửa phòng, bên trong có vợ chồng anh Kiên và con gái.
Sau khi châm lửa đốt, Tám còn cắt dây dẫn nước để gây khó khăn khi cứu hỏa với mục đích là phạm tội đến cùng. Hậu quả anh Kiên.
Tử vong, vợ anh Kiên bị bỏng thương tích tổn hại 45% sức khỏe. Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Tám mức án tử hình.
Tại phiên tòa xét xử phúc thẩm, hội đồng xét xử thấy hành vi phạm tội của bị cáo là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Không có căn cứ để giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo nên vẫn tuyên y án sơ thẩm là tử hình đối với bị cáo Nguyễn Văn Tám.
Vào sáng ngày hôm nay 14 tháng 3.
Công an huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk cho biết đơn vị đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ chém nhau khiến hai người bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng 20 h ngày 13 tháng 3, trong lúc ngồi nhậu, Candy 22 tuổi và Ai Mua 29 tuổi cùng trú tại huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk cùng với nhóm bạn tổ chức ăn nhậu.
Trong lúc ngồi nhậu giữa Kendi và Ai Mua xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau. Lúc này Kendi dùng dao cắt vào cổ Ai Mua khiến thanh niên này bị thương nặng.
Phải nhập viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Sau khi xảy ra sự việc, một số người thân của ai mua có mặt tại hiện trường đã lao vào tấn công Kendi khiến thanh niên này bị thương.
Nhận được tin báo, ngay trong đêm, Công an huyện Krong Pak đã có mặt khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai những nhân chứng và các nạn nhân để điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Xuất phát từ những mâu thuẫn trong làm ăn, 8 đối tượng đã có hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Nhóm đối tượng này đang bị công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi của mình.
Tám đối tượng này đều trú tại phường Ngọc Lâm, quận Long Biên.
Theo tài liệu điều tra, do mâu thuẫn trong việc Bùi Văn Nam đánh nhân viên dịch vụ của Hoàng Văn Hiểu và Trương Văn Hướng quản lý.
Nên nhóm của Hiểu và Hướng nhiều lần tìm nhóm của Nam, gồm có Nam và Quân để trả thù.
Khoảng 14 h ngày 1 tháng 3, Hiểu rủ thêm đồng bọn hơn 10 người đi tìm Nam và Quân.
Trước khi đi, nhóm này đem theo khẩu súng dạng ổ quay tự chế.
Tìm đến khu phòng trọ tìm Quân và Nam.
Nhưng không gặp mà chỉ có anh Trần Quốc Tài là em của Quân ở nhà.
Các đối tượng đã lao vào đánh anh Tài và bắt nạn nhân lên xe ô tô để tìm nhóm của Quân.
Trong lúc ở trên xe ô tô, do không tìm được Quân nên anh Tài liên tục bị các đối tượng đánh.
Thậm chí chúng còn dùng súng dí vào đầu anh Tài yêu cầu nạn nhân nói nơi Quân đang trốn.
Vào cuộc điều tra truy xét, công an quận Long Biên đã tạm giữ 8 trong số 20 đối tượng trong vụ việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã tự nguyện giao nộp hai khẩu súng tự chế và súng bắn đạn hoa cải.
Bảy viên đạn cùng tuyếp sắt, kiếm.
Công an quận Long Biên đang tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ để đánh giá vai trò của từng đối tượng trong vụ án.
Đồng thời đấu tranh khai thác mở rộng để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Với thủ đoạn là đưa ra những thông tin gian dối vay tiền để đáo hạn ngân hàng cho người khác.
Nhiều người dân đã bị mắc lừa đối tượng Nguyễn Thị Thành số tiền hàng chục tỷ đồng.
Vụ án là bài học đắt giá cho những ai nhẹ dạ cả tin, hám lợi, đưa tiền và tài sản của mình cho những kẻ lừa đảo.
Đối tượng Nguyễn Thị Thành sinh năm 1991, trú tại phường Nghĩa Thành, thị xã Gia Nghĩa.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn đưa ra thông tin vay tiền để đáo hạn ngân hàng và mua tài sản phát mại của ngân hàng.
Năm bị hại đã bị Nguyễn Thị Thành lừa đảo chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng.
Bảy đối tượng liên quan đến đường dây thầu đề quy mô lớn đã bị công an quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ khởi tố để điều tra.
Đây là đường dây thầu đề với phương thức thủ đoạn tinh vi, sử dụng mạng xã hội công nghệ cao.
Để thực hiện hành vi phạm tội, ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Trước đó vào ngày 24 tháng 1 năm 2019, lực lượng công an đã đồng loạt.
Triệt phá 7 điểm chơi đề và một điểm thầu đề trong đường dây tổ chức đánh bạc bằng hình thức chơi số đề.
Tại phường Thới Thuận, quận Thốt Nốt, thành phố Cần.
Thơ, thu giữ 14 điện thoại, hai máy tính bảng, 20 phơi đề và hơn 140 triệu đồng tiền mặt.
Cầm đầu đường dây này là hai vợ chồng Nguyễn Văn Nơi 51 tuổi và Nguyễn Thanh Trúc 50 tuổi.
Cùng chú tại phường Thới Thuận, quận Thốt Nốt.
Hàng ngày, Nơi và Trúc nhận phơi đề từ các tụ điểm ghi đề, sau đó tổng hợp thu và trả tiền cho người chơi.
Thưa quý vị, những năm qua, mặc dù Công an tỉnh Quảng Ninh đã triển khai nhiều biện pháp.
Nhằm ngăn chặn tình trạng vượt biên sang lao động tại Trung Quốc.
Thế nhưng hoạt động này thì vẫn có nguy cơ tăng trở lại, nhất là vào dịp nông nhàn sau Tết Nguyên đán.
Tình trạng này luôn tiềm ẩn nhiều nguy cơ khó lường.
Tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, lợi dụng địa bàn có nhiều đường mòn lối mở.
Cũng như có cửa khẩu quốc tế, các đường tiểu ngạch thuận lợi cho việc xuất nhập cảnh.
Một số đối tượng xấu đã rụ rỗ lôi kéo những người nhẹ dạ cả tin.
Hứa hẹn đưa sang Trung Quốc tìm công việc với thu nhập cao.
Riêng trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi, Công an thành phố Móng Cái đã xử lý 3 vụ việc.
Bắt giữ 13 người liên quan đến việc đưa 70 lao động xuất cảnh trái phép qua biên giới.
Các đối tượng này hoạt động dưới sự điều hành từ bên phía Trung Quốc.
Thường chia làm các nhóm với nhiệm vụ đón người từ các địa phương ra Móng Cái.
Lái xe vận chuyển người từ các điểm tập kết đến các đường mòn lối mở.
Và vận chuyển tư trang hành lý qua đường chính ngạch.
Tôi làm cho A Bảo, tên là người A Bảo Trung Quốc.
làm từ hai nghìn mười sáu đến hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Theo chỉ đạo của A Bảo là dặn công nhân mang hết chứng minh thư.
Làm sổ qua cửa khẩu quốc tế Móng Cái.
Đến 2019 thì theo chỉ đạo của A Bảo là đưa người lên Phò Hèn.
Đến km 15 thì ba xe taxi chở đến đấy.
Thì lực lượng chức năng công an bắt giữ.
Mỗi một người bảo giả công cho nên phải hèn.
100 tệ. Còn.
Lên đến Phò Hèn giao cho anh tên là Dũng.
Người địa bàn ở trên đấy.
Có trách nhiệm đưa người qua biên giới cho A Bảo.
Tôi được sự chỉ đạo của anh Chiến.
Đến bến xe đón người.
Cùng với lại anh Hiên và anh Tâm.
Đón người đi từ bến xe Móng Cái.
Đi lên qua cửa khẩu Bắc Phương Sinh.
Được anh Chiến và anh Giang.
Trả mỗi lần chuyến đi là được 8.
Xuất cảnh trái phép đi lao động.
Là hành vi vi phạm pháp luật của Việt Nam.
Cũng như Trung Quốc.
Và mang lại nhiều rủi ro.
Những người xuất cảnh trái phép.
Sang Trung Quốc làm việc.
Sẽ không được hưởng sự bảo hộ.
Của chính quyền Trung Quốc.
Nhiều trường hợp đã bị chủ lao động.
Ở nước ngoài không trả lương và bạo hành.
Lực lượng công an thành phố Móng Cái.
Vào cái dịp trước và sau Tết.
Thì đã có tăng cường các cái biện pháp.
Nghiệp vụ để đấu tranh.
Chống lại các hoạt động này.
Thì bao gồm chúng tôi cũng có cái tham mưu.
Cho chính quyền.
Cấp ủy chính quyền địa phương.
Có các cái chỉ đạo.
Các lực lượng chức năng.
Chính quyền cơ sở.
Các cái phường xã giáp biên giới.
Tăng cường công tác tuyên truyền đối với người dân.
Không vi phạm về cái xuất nhập cảnh trái phép.
Cũng như là tuyên truyền cái ý thức cảnh giác.
Trong các cái cơ sở lưu trú.
Các cái phương tiện vận tải.
Để phát hiện các trường hợp.
mà xuất cảnh trái phép
Có thông tin cho lực lượng chức năng.
Để đấu tranh triệt phá.
Riêng đối với lực lượng công an.
Đã xây dựng các cái kế hoạch.
Đấu tranh chống xuất nhập cảnh trái phép trên địa bàn.
Phối hợp giữa các lực lượng.
Để tổ chức các biện pháp.
Để ngăn chặn và xử lý các hiện tượng.
Xuất nhập cảnh trái phép.
Ngoài việc tuyên truyền nâng cao ý thức.
Hiểu biết để người dân không bị kẻ xấu lôi kéo rụ rỗ.
Thì việc tạo điều kiện cho người dân.
Làm ăn phát triển kinh tế.
Có thu nhập ổn định tại địa phương.
Cũng chính là một cách làm hiệu quả thiết thực nhất.
Để ngăn chặn tình trạng xuất cảnh trái phép.
Qua biên giới tìm việc làm.
Vừa qua trong hai ngày 11 và 12 tháng 3.
Công an huyện Văn Bàn đã liên tiếp phát hiện.
Bắt giữ hai vụ vận chuyển.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 90 kg cây thuốc phiện.
Khoảng 19 h ngày 12 tháng 3.
Công an huyện Văn Bàn đã bắt quả tang.
đặng kim thắng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu

86, trú.
Tại xã Làng.

Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 4 bao tải.
Bên trong có chứa 65,9 kg.
Bao gồm rễ, thân, lá, quả thuốc phiện.
Thắng khai nhận số cây thuốc phiện trên.
Thắng nhận của hai người bạn.
Để mang đi bán lấy tiền chia nhau.
Khi đang vận chuyển.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Đến 21 giờ cùng ngày.
Bốn đối tượng là Tráng A Giàng, Tráng A Tỉnh, Tráng A Trúng.
Và Tráng A Dơ đều trú tại địa phương.
Đã đến công an huyện Bảo Thắng.
Đầu thú và khai nhận.
Đã chung nhau trồng một nương thuốc phiện.
Ở thôn Nà Nheo, xã Khánh Yên Hạ.
Ngày 11 tháng 3 năm 2019.
Các đối tượng nhổ cây cho vào bốn bao tải.
Trở xuống nhà Đặng Kim Thắng.
Để Thắng mang đi bán.
Ngày 11 tháng 3 năm 2019.
Qua quá trình tuần tra kiểm soát.
Tại thôn Nả Đong, xã Nậm Xây, Văn Bàn.
Lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang.
Đối tượng Lục Văn Tiệp, trú tại huyện Bảo Thắng.
Đang vận chuyển hai bao tải.
Bên trong có 25 kg cây thuốc phiện.
Tiệp khai nhận mua cây thuốc phiện trên.
Để mang về ngâm rượu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Bàn.
Đang tiếp tục điều tra xác minh.
Làm rõ vụ việc để xử lý các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh cho biết.
Đã mời 6 đối tượng trộm dây cáp đồng.
Tại ấp Phước Bình 1, xã Suối Đá.
Huyện Dương Minh Châu.
Bao gồm Nguyễn Văn Lẹ, Nguyễn Văn Hoàng.
Nguyễn Văn Bao, Trần Quốc Anh.
Trần Văn Sai và Võ Văn Minh.
Cùng tạm trú tại ấp Phước An.
Xã Phước Ninh, huyện Dương Minh Châu.
Về trụ sở để làm rõ vụ việc.
Qua điều tra bước đầu.
Các đối tượng khai nhận đã thực hiện.
Hai vụ trộm cắp dây đồng.
Tại khu vực dự án điện năng lượng mặt trời.
Khu vực Hồ Dầu Tiếng, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Ngày 4 tháng 3 năm hai nghìn.
Các đối tượng trộm cắp lõi đồng.
mang bán được gần 11 triệu đồng.
Và chia nhau sử dụng.
Đến ngày bảy tháng ba.
Các đối tượng tiếp tục dùng cưa cắt trộm được.
một tám trăm linh kg dây điện
Thì bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Dương Minh Châu.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phan Văn Hải.
Sinh năm 1969.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 5.
Phường An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng.
Là đối tượng Huỳnh Cao Thuận.
Sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Xuân Thiện, xã Xuân Thiện.
Huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hùng.
Sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại xã Đức Long, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Bị công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Ra quyết định truy nã.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.
hoặc sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi một sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ.
Là những thông tin về dự báo thời tiết.
Thưa quý vị, bộ phận không khí lạnh.
Được dự báo là vẫn đang tăng cường xuống phía Nam.
Trong trưa nay thì bộ phận không khí lạnh này.
Sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Với một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ.
Trong 3 ngày tới nơi đây có mưa vài nơi.
Trưa chiều trời nắng.
Riêng ngày 15 thì phía Đông Nam có mưa rào rải rác.
Và có nơi có rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá.
Và gió giật mạnh.
Đêm và sáng trời rét.
Nhiệt độ cao nhất là 22 đến 27 độ.
Riêng một số nơi thuộc mỏm Tây Bắc.
Nhiệt độ vẫn ở ngưỡng là 27 đến 31 độ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Có mưa, mưa rào và rải rác có rông.
Từ trưa nay đến chiều ngày 15 tháng 3.
Ở vùng núi có khả năng xảy ra mưa.
Kèm theo lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Người dân khu vực này cần đặc biệt lưu ý.
Còn về nền nhiệt độ.
Do tác động của không khí lạnh.
Nên từ đêm nay trời trở rét.
Với nhiệt độ thấp nhất là 17 đến 20 độ.
Nhiệt độ vào ban ngày tại khu vực đồng bằng.
Bao gồm cả thủ đô Hà Nội.
Cũng chỉ ở mức là 21 đến 24 độ.
Sau đó mưa sẽ tạm thời giảm hơn.
trong ngày mười sáu và ngày mười bảy
Tuy nhiên, từ đêm ngày 17 sang ngày 18.
Thì không khí lạnh lại có khả năng tiếp tục được bổ sung thêm.
Nên mưa có khả năng xuất hiện trở lại.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ chiều tối nay đến khoảng ngày 15.
Cũng do tác động của không khí lạnh.
Nên khu vực này trời cũng chuyển nhiều mây.
và có mưa rào và rông rải rác.
Người dân cần đề phòng khả năng xảy ra lốc sét.
Mưa đá và gió giật mạnh trong cơn rông.
Với nhiệt độ ngày đêm là từ 18 đến 30 độ.
Phía Bắc thấp hơn khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Từ khoảng ngày 15.
Tại phần phía Bắc là từ Đà Nẵng đến Quảng Nam.
Thì cũng xuất hiện mưa.
Nhưng với lượng không quá nhiều.
Nên nhiệt độ hầu như ít biến đổi.
Nhiệt độ cao nhất tại khu vực này.
Vẫn phổ biến ở mức là 30 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Thời tiết trong 3 ngày tới tiếp tục ổn định.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Với nhiệt độ thấp nhất là từ 18 đến 21 độ.
Và ban ngày thì trời nắng.
Có nơi có nắng nóng.
Nhiệt độ vào thời điểm giữa trưa và đầu giờ chiều.
Đạt trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.
Lui xuống các tỉnh Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới, phổ biến ít mưa.
Và có nắng nhiều vào ban ngày.
Thời tiết đặc trưng của mùa khô ở nơi đây.
Nhiệt độ cao nhất vẫn đạt ở mức cao.
Là từ 31 đến 34 độ.
Riêng một vài tỉnh thuộc miền Đông Nam Bộ.
Nhiệt độ cao nhất còn có thể xấp xỉ ngưỡng 35 độ.
Thời tiết khô hạn còn tiếp tục kéo dài nhiều ngày.
Quý vị nên có các biện pháp tiết kiệm nước.
Để tránh bị quá tải vào giờ cao điểm.